Theo số liệu khảo sát của Tri cục Thủy lợi, toàn tỉnh Thanh Hóa hiện có 519 công trình cấp nước tập trung.
Tuy nhiên, tỷ lệ các công trình cấp nước hoạt động hiệu quả bền vững chỉ khoảng 6%.
Còn lại 94% số công trình hoạt động kém hiệu quả hoặc không hoạt động.
Sống ngay cạnh bể chứa nước tập trung nhưng gia đình anh Hà Văn Tuấn phải lắp đường ống dẫn nước qua quãng đường gần 5 km.
Bởi lâu nay công trình này không có nước chảy về.
Nguồn nước hợp vệ sinh duy nhất của người dân miền núi chính là từ hệ thống cấp nước tập trung tự chảy.
Tuy nhiên, đến nay hầu hết các công trình đều đã hư hỏng hoặc bị bỏ hoang.
Xã Chuyết Nang là có 5 công trình nước sạch, trong đó là còn hai cái công trình đang còn sử dụng tốt.
Còn ba công trình thì nguyên nhân là rất là xa, cách các thôn bản 5 cây số.
Tình trạng là nó ống với mưa lũ nó hư hỏng.
Đào giếng khoan giếng dẫn nước, người dân đã áp dụng đủ cách tại khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Nhưng cảnh gồng gánh đi xin nước thế này vẫn diễn ra ở nhiều nơi.

Qua tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, nguyên nhân chính của các câu chuyện người dân thiếu nước.
Là do công tác quản lý chưa tốt, thiếu kinh phí sửa chữa thường xuyên.
Đặc biệt là việc lựa chọn vị trí thi công còn nhiều bất cập.
Hậu quả là nhiều công trình bỏ hoang, còn dân thì vẫn không có nước.